Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 đã chính thức quay trở lại với đêm khai mạc diễn ra vào tối ngày 2 tháng 6.
Là thương hiệu riêng có cho du lịch Đà Nẵng trong nhiều năm qua, sự kiện này được rất đông người dân và du khách mong chờ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã có sự chuẩn bị và triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, giải pháp để đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho mọi người dân cũng như là du khách khi đến với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2000.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 có 8 đội thi sẽ trình diễn trong 5 đêm.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cho sự kiện trọng đại này được Công an thành phố Đà Nẵng lên kế hoạch từ rất sớm.
Tại khu vực sân khấu và các khán đài, công tác khảo sát và dự báo những tình huống phức tạp về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chuyên trách tham mưu đưa ra những giải pháp phù hợp, hiệu quả. Giám đốc Công an thành phố đã có kế hoạch tổng thể.
Huy động 100% cán bộ chiến sĩ của toàn lực lượng công an thành phố đã phân công nhiệm vụ cho từng bộ phận, cho từng phòng ban, cho từng lĩnh vực và từng đồng chí ở lĩnh vực vị trí để sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Mặc dù có nhiều kinh nghiệm trong các kỳ lễ hội pháo hoa trước đó, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng vẫn không chủ quan mà càng đưa ra những giải pháp cụ thể, chi tiết.
Cán bộ chiến sĩ được huy động ra đường.
Và ứng trực sẵn sàng phối hợp tác chiến.
Công tác hướng dẫn, phân làn, phân luồng cho các phương tiện của người dân và du khách được thông báo rộng rãi.
Phương án đón dẫn các đoàn lãnh đạo, đại biểu đến dự khai mạc được Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Thông tin Chỉ huy cùng công an các địa phương.
Đồng thời bố trí lực lượng chốt chặn tại các khu vực dễ xảy ra ùn ứ cục bộ.
Trong cái mùa lễ hội pháo hoa quốc tế và du lịch Đà Nẵng thì chúng tôi rất là chú trọng trong cái khâu triển khai quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Tập trung xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông thành phố đẹp hơn trong mắt người dân.
Chú trọng đến công việc, thân thiện trong ứng xử văn hóa nhưng mà nghiêm túc trong xử lý các cái tình huống vi phạm.
Không có cái phép chủ quan lơ là hay là bỏ qua bất cứ có cái hành vi vi phạm.
Tại hai phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc của quận Sơn Trà, nơi lễ hội pháo hoa quốc tế diễn ra.
Cảnh sát khu vực thường xuyên nắm tình hình địa bàn, gặp gỡ những người dân, các hộ kinh doanh dọc tuyến Trần Hưng Đạo.
Nâng cao hơn tinh thần cảnh giác và gia cố các biện pháp đảm bảo an toàn an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy. Vấn đề gì mà thưa luật
Với các cái tuyến đường mà lắp đặt các cái khán đài chính của lễ hội pháo hoa.
Thì công an phường đã trực tiếp đi từng nhà để mà.
Tuyên truyền phổ biến tới các hộ kinh doanh, hộ dân trong cái tuyến đường đó.
Để người dân nắm các quy định và phối hợp với lực lượng công an để mà đảm bảo cái an ninh trật tự trong trước, trong và sau lễ hội pháo hoa.
Trong 2 ngày 30 tháng 5 và mùng 1 tháng 6, toàn công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tổng diễn tập công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ DIF hai nghìn.
Qua đây, mỗi đơn vị địa phương sẽ tự rút ra.
Những kinh nghiệm và vướng mắc cần tháo gỡ, đồng thời đưa ra những giải pháp phù hợp với tình hình, đặc điểm của từng địa bàn.
Phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn tội phạm liên quan đến trộm cắp, móc túi, ma túy hay những tệ nạn xã hội khác có thể xảy ra.
Với chủ đề Thế giới không khoảng cách, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2023 hứa hẹn mang đến nhiều điều mới mẻ và những màn trình diễn mãn nhãn.
Sự nỗ lực của toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy sẽ góp phần mang đến thành công, thổi bùng lên không khí lễ hội sôi động trong mùa hè năm nay.